Ngay sau cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Dưới sự chủ trì của trưởng ban chỉ đạo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã tổ chức hội nghị thông tin báo chí.
Về kết quả phòng chống tham nhũng tiêu cực những tháng đầu năm.
Trong đó có việc thông tin việc xét xử những vụ án kinh tế trọng điểm thời gian qua.
Liên quan đến nội dung xử lý nghiêm minh những đối tượng sai phạm.
Trong các vụ án kinh tế lớn thời gian qua đúng quy định của pháp luật.
Nhưng vẫn đảm bảo hoạt động của doanh nghiệp, đại diện Ban Nội chính Trung ương khẳng định.
Quan điểm xử lý là sai đến đâu xử lý đến đó, làm lành mạnh thị trường.
Đảm bảo quyền lợi chính đáng của mọi công dân và cá nhân có liên quan.
Không hình sự hóa các quan hệ kinh tế, chứ không phải không được xử lý.
Thưa các đồng chí là thứ nhất là cần thiết, thứ hai nó đã chín mùi.
Thưa các đồng chí, đã có chủ trương, đã có biện pháp, đã có giải pháp.
Sau đó để các doanh nghiệp mà có những ông chủ là đối tượng trong các vụ án ấy.
Vẫn tồn tại, vẫn hoạt động một cách bình thường.
Và những hậu quả có thể xảy ra thì đã được lường trước và có giải pháp phù hợp.
Thưa các đồng chí, cuối cùng từ đây để khẳng định rằng không có cái chuyện.
Bắt chuột mà vỡ bình. Sai tới đâu thì sẽ xử tới đó.
Đảng, Nhà nước đã thống nhất và trao quyền cho ban chỉ đạo chỉ đạo rồi.
Sự việc có dấu hiệu tội phạm thì phải khởi tố.
Thưa các đồng chí như thế, mà đã khởi tố thì phải điều tra.
Mà đã điều tra thì phải truy tố và xét xử.
Chúng ta đã nhất quán một nguyên tắc chỉ đạo là gì?
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai và hoàn toàn không chịu sự tác động không đúng.
Của bất cứ cơ quan tổ chức lực lượng có thẩm quyền nào.
Với nội dung có trong cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực sáng nay, tham ô tham nhũng gần đây mang tính tổ chức.
Có sự cấu kết chặt chẽ tinh vi giữa cán bộ nhà nước với cá nhân bên ngoài.
Những hành vi tham nhũng không còn riêng lẻ, có yếu tố đồng.

Để tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đại diện Ban Nội chính Trung ương khẳng định thời gian tới sẽ thành lập.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng cấp tỉnh thành.
Để lãnh đạo chỉ đạo một cách toàn diện công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng ở địa phương.
Là bây giờ yêu cầu của công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng phải đồng bộ.
Phải quyết liệt, phải kết hợp giữa trung ương và với địa phương.
Bây giờ các đồng chí thấy ở cấp huyện không có ban nội chính.
Ai theo dõi, ai lãnh đạo, ai phát hiện, nó cũng có nhiều cái hạn chế của nó.
Như vậy thì việc thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh là để có sự lãnh đạo chỉ đạo thông suốt.
Có hệ thống từ trung ương đến cấp tỉnh.
Và trong thời gian vừa qua, xin thưa với các nhà báo là.
Mặc dù Trung ương chưa có chủ trương, thế nhưng mà nhiều tỉnh đã thành lập ban chỉ đạo.
Ban chỉ đạo để triển khai thực hiện các nghị quyết của địa phương.
Liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Và nhiều địa phương trong các cái hoạt động sơ tổng kết nghị quyết là đề nghị trung ương phải thành lập, phải cho chủ trương thành lập.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương cũng thông tin về những thành tựu cũng như khó khăn.
Của công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực và nhiệm vụ của ban chỉ đạo trong thời gian tới.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 68 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Vào chiều nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đã đến thăm làm việc với tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ.
Và chiến sĩ Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Đơn vị đã có nhiều thành tích trong các cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc.
Và sự nghiệp bảo vệ Đảng, nhà nước.
Cùng dự với Chủ tịch nước có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Trong suốt quá trình cách mạng Việt Nam, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp toàn diện của Đảng, Nhà nước.
Lực lượng an ninh nhân dân đã lập được những chiến công oanh liệt, góp phần to lớn vào sự nghiệp bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chính quyền nhân dân và xây dựng phát triển đất nước.
Lực lượng an ninh nội địa, tiền thân là lực lượng chống phản động.
Ra đời từ những ngày đầu của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, lực lượng an ninh đã tổ chức hàng nghìn trận đánh diệt ác phá kìm trừ gian.
Vô hiệu hóa hàng nghìn cơ sở của địch, bảo vệ an toàn các cơ quan lãnh đạo và khu căn cứ.
Qua đó góp phần quan trọng cùng quân và dân ta giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Sau giải phóng, dù phải đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức.
Song với truyền thống, bản lĩnh, mưu trí, sáng tạo, chủ động, hiệu quả.
Lực lượng an ninh nội địa tiếp tục lập nên nhiều chiến công thành tích xuất sắc.
Chủ tịch nước nhấn mạnh việc nêu lại những mốc son lịch sử, truyền thống vẻ vang của lực lượng an ninh.
Vào dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Và kỷ niệm 68 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Để mãi mãi ghi nhớ, tri ân những cống hiến hy sinh vô cùng to lớn của các thế hệ lực lượng an ninh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chủ tịch nước cũng bày tỏ vui mừng khi trong những năm gần đây, dù có nhiều thách thức.
Nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có lực lượng an ninh nội địa đã phát huy vai trò nòng cốt trong công cuộc bảo đảm vững chắc.
An ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, giữ vững thế trận chủ động chiến lược.
Không để bị động bất ngờ.
Những kết quả các mặt công tác bảo đảm an ninh nội địa đã tạo nền tảng quan trọng.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, môi trường hòa bình để phát triển kinh tế xã hội.
Và mở rộng đối ngoại của đất nước trong thời gian qua.
Để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia trong mọi tình huống, Chủ tịch nước đề nghị Cục An ninh Nội địa.
Trước mắt cần có kế hoạch cụ thể, bố trí lực lượng tăng cường cơ sở, nhất là tại các địa bàn trọng yếu.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, không để xảy ra bất cứ sơ suất nào trong việc bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5, hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương.
Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15 và SEA Games 31 trong thời gian sắp tới.
Chúng ta tiếp tục quán triệt nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết đại hội lần thứ 7 của Đảng bộ Công an Trung ương.
Cụ thể hóa và triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 22 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thì an ninh nội địa phải đặt ra những phương án để thực sự tiến lên hiện đại.
Của một đất nước gần 100 triệu dân, 33 vạn cây số này, với 54 dân tộc anh em này.
Với tình hình quốc tế và bằng phản động trong nước.
Như thế thì phải làm những phương án nào để thực sự là đảm bảo được cái yêu cầu.
Đối với việc bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Các đồng chí sẽ những cán bộ chiến sĩ.
Giữ chế độ, đảm bảo sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong quá trình lãnh đạo đất nước và xã hội.
Một lực lượng rất quan trọng.
Nhân đây, một lần nữa tôi đề nghị các đồng chí đã phát huy tốt rồi.
Cần phải phát huy hơn nữa sự gắn kết, phối hợp giữa công an và quân đội.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã từng phát biểu công an và quân đội là hai cánh cung.
Cho nên cái việc này rất quan trọng.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, phát huy truyền thống của lực lượng an ninh trong hai cuộc kháng chiến giành độc lập dân tộc.
Cục An ninh nội địa cần có quyết tâm cao, triển khai đồng bộ, hiệu quả các giải pháp công tác.
Đánh địch từ trung tâm địch, nắm tình hình, tham mưu xử lý vấn đề phức tạp ngay từ cơ sở.
Từ khi mới nảy sinh, không để diễn biến phức tạp, không để hình thành các điểm nóng về an ninh trật tự.
Cùng với đó tập trung xây dựng, củng cố thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân.
Trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc, giữ vững an ninh tôn giáo, an ninh dân tộc, an ninh tại các địa bàn chiến lược, trọng điểm, an ninh xã hội.
Chủ tịch nước tin tưởng sâu sắc với bản chất tốt đẹp, truyền thống vẻ vang, với đội ngũ cán bộ chiến sĩ đoàn kết.
Thống nhất, trung thành, năng động, sáng tạo và có quyết tâm cao.
Lực lượng an ninh nội địa sẽ nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, lập nên nhiều chiến công thành tích.
Góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Cục An ninh Nội địa, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ niềm vui mừng.
Được đón Chủ tịch nước đến thăm làm việc với Cục An ninh Nội địa và có những chỉ đạo toàn diện sâu sắc các mặt công tác bảo đảm an ninh.
Đây là định hướng hết sức quan trọng đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong thời gian tới.
Nhất là khi cả nước chuẩn bị bước vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và tổ chức SEA Games 31.
Thời điểm mà các thế lực thù địch phản động ráo riết triển khai các hoạt động chống phá.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Gunnar Wegen.
Tổng vụ trưởng phụ trách châu Á Thái Bình Dương, cơ quan đối ngoại châu Âu EEAS hiện đã có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU ngày càng phát triển sâu rộng trên các lĩnh vực.
Nhất là từ khi hai bên triển khai thực hiện Hiệp định Hợp tác và Đối tác Toàn diện Việt Nam EU năm 2016.
Và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA từ tháng 8 năm hai nghìn.
Đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại hàng đầu của EU trong ASEAN và là một trong những nước châu Á.
Mà EU có quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực, trong đó có hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Trong lĩnh vực an ninh mạng.
Bộ Công an Việt Nam và EU đã hợp tác chặt chẽ, thường xuyên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, EU tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm về bảo đảm an ninh mạng.
Đối với các cơ sở hạ tầng thông tin trọng yếu, kinh nghiệm quản lý dữ liệu xuyên biên giới.
Cơ chế bảo vệ dữ liệu trong một số lĩnh vực quan trọng, tăng cường thảo luận, chia sẻ quan điểm.
Tham gia xây dựng, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý quốc tế về an ninh mạng.
Vấn đề chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, chiến tranh mạng. Đồng thời, giới thiệu chuyển giao công nghệ.
Thiết bị, công cụ hỗ trợ công tác bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Liên quan tới dự án tăng cường hợp tác an ninh với châu Âu và tại châu Á.
ECWA do EU khởi xướng nhằm đẩy mạnh hợp tác an ninh quốc phòng với 6 quốc gia trong khu vực.
Từ năm 2020 đến năm 2024, khẳng định dự án đã góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng phát triển kinh tế của Việt Nam.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam EU ngày càng đi vào thực chất.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên cần thảo luận cụ thể để đề xuất các hoạt động thiết thực đáp ứng nhu cầu của các bên.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Gunnar Wiegand nhấn mạnh, quan hệ hợp tác giữa EU Việt Nam đang phát triển không chỉ dừng lại ở kinh tế.
Thương mại, đầu tư mà còn là hợp tác chính trị, ngoại giao, an ninh, những nhân tố mang tính chiến lược.
Với trách nhiệm trên cương vị công tác, ngài Tổng vụ trưởng khẳng định sẽ tiếp tục là cầu nối.
Nỗ lực đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa EU Việt Nam không ngừng được củng cố và phát triển lên tầm cao mới.
Trong không khí thi đua sôi nổi chào mừng kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước, kỷ niệm 136 năm Ngày Quốc tế Lao động và 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vĩ đại. Sáng nay tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức lễ phát động Tháng Công nhân.
Tháng hành động về an ninh an toàn vệ sinh lao động năm 2022, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong năm 2021, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên các hoạt động nhân tháng công nhân và tháng hành động.
Và an toàn vệ sinh thực phẩm năm 2021 cũng được điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế tại các cơ quan đơn vị.
Nhiều hoạt động thiết thực chăm lo cho đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Nhiều hoạt động chung tay phòng chống dịch COVID-19 như phối hợp với các đối tác tổ chức chương trình phúc lợi.
Cho đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân trong mùa dịch, tổ chức thăm hỏi cho hơn 5.000 cán bộ đoàn viên công đoàn.
Là F0, F1, F2 có hoàn cảnh khó khăn. Trao tặng 4.500 túi an sinh công đoàn cho đoàn viên công đoàn bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh với kinh phí hơn 10 tỷ đồng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương và chúc mừng những kết quả.
Mà Công đoàn Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua, đồng chí Thứ trưởng đề nghị cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân và mỗi cán bộ đoàn viên triển khai thực hiện tốt những định hướng chỉ đạo của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trong tổ chức các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2022 gắn với nhiệm vụ cụ thể của đơn vị mình công tác.
Công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới về cách nghĩ, cách làm, phương thức đổi mới về phương thức hoạt động.
Hướng tới thực hiện nhiệm vụ đại diện chăm lo để bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Các cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục quan tâm, ủng hộ và tạo điều kiện hơn nữa.
Để giúp công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng 7 tập thể, 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Nhiều tập thể cá nhân được Ban Chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân tặng bằng khen.
Cũng tại buổi lễ, với quyết tâm hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Năm 2022 của công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân, 4 cụm thi đua công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Và 4 khối thi đua công đoàn cơ sở của Công đoàn Công an Nhân dân đã ký kết giao ước thi đua.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến nay, khi hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an đi vào hoạt động.
Đã tiếp tục kết nối, chia sẻ với hệ thống cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử của Bộ Tư pháp.
Với trên 7 triệu trường hợp đăng ký khai sinh và mã số.
Định danh được cấp mới cho trẻ em.
Hiện các đơn vị chức năng của hai bộ đang tập trung đẩy mạnh triển khai các phương án kỹ thuật.
Đồng bộ cơ sở dữ liệu, đảm bảo việc dùng chung và có sự thống nhất.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo thường kỳ của Bộ Tư pháp được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện luật hộ tịch và luật căn cước công dân, cho đến nay hệ thống cơ sở dữ liệu của Bộ Công an.
Và Bộ Tư pháp đã kết nối liên thông, bảo đảm sự thuận lợi cho người dân khi sử dụng các dịch vụ công.
Trong đó các yếu tố liên quan đến kỹ thuật đã được các đơn vị chức năng của hai bộ xây dựng các phương án đồng bộ.
Tháo gỡ các khó khăn vướng mắc.
Là hiện nay khi dân cư kết nối xong rồi thì chúng tôi đang phối hợp với bên C06 để phối hợp kết nối cái dịch vụ tra cứu thông tin công dân.

Vụ về đồng bộ thông tin hộ tịch sang cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc kết nối này thì bên Bộ Tư pháp thì cũng giao cho Cục Hộ tịch, Quốc tịch chứng thực liên quan vấn đề nghiệp vụ.
Và Cục Công nghệ Thông tin liên quan đến vấn đề kỹ thuật để phối hợp với C06 thực hiện kết nối.
Chúng tôi đang làm cái quy trình, đó là cái quy trình đồng bộ cái dữ liệu này nó như thế nào cho nó hợp lý.
Trên cơ sở cái khai sinh và cái sổ hộ tịch mà hiện tại bây giờ đang ở cấp phường, cấp xã.
Đang lưu giữ của các bạn. Đấy, chúng tôi căn cứ vào đấy.
Và cùng với lại bên chỗ Bộ Công an là cụ thể là C06 đồng bộ lại dữ liệu làm sao là cho nó thống nhất.
Để khi đấy thì là cái kết nối chia sẻ nó sẽ được liên thông và chúng ta không phải chỉnh sửa nhiều.
Liên quan đến đề xuất đấu giá biển số xe đẹp đang được Bộ Công an lấy ý kiến.
Đại diện Bộ Tư pháp cho biết, theo luật đấu giá tài sản, nếu coi biển số xe là một loại tài sản.
Thì việc đấu giá được thực hiện là đúng quy định pháp luật.
Tuy nhiên, việc chuyển nhượng biển số xe đang gặp vướng mắc bởi quy định trong Luật Giao thông Đường bộ năm.
Tám nghiêm cấm mua bán biển số xe. Vì vậy có thể cần sửa luật để mang tính phù hợp.
Cái câu chuyện là có cho chuyển nhượng hay không hiện nay vẫn còn đang nằm trong nghiên cứu của các cơ quan có liên quan.
Tuy nhiên tôi cho rằng là nếu như mà nó được quy định ở trong nghị quyết của Quốc hội.
Và tôi cũng được biết là hiện nay Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải đang xây dựng hai cái đạo luật.
Một là luật giao thông đường bộ và hai là.
Luật an toàn giao thông đường bộ thì có thể là cùng với cái việc đưa cái biển số xe ra đấu giá.
Theo cái nghị quyết của Quốc hội thì người ta cũng sẽ sửa các quy định của pháp luật để đảm bảo.
Cái tính phù hợp và đặc biệt đến liên quan tới cái quyền định đoạt đối với biển số xe.
Thông tin tại buổi họp báo, Bộ Tư pháp cũng cho biết tính từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Đến hết tháng 3 năm 2022, đã thu hồi hơn 9.000 tỷ đồng tài sản bị chiếm đoạt thất thoát.
Trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế.
Tổ chức thi hành xong 45 vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi với gần 35.000 tỷ đồng.
Tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an ngày hôm nay đã về kiểm tra.
Khảo sát công tác bảo đảm an ninh trật tự, cơ sở vật chất phục vụ tập luyện và thi đấu SEA Games 31.
Tại thành phố Nam Định. Sân vận động Thiên Trường tỉnh Nam Định được chọn làm địa điểm thi đấu.
Bảng B môn bóng đá nam với 10 trận vòng loại và một trận bán kết.
Từ ngày 29 tháng 4 tới đây, năm đoàn thi đấu sẽ về đến thành phố Nam Định.
Ổn định nơi ăn nghỉ tập luyện để chuẩn bị thi đấu chính thức.
Đoàn kiểm tra của Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an đã kiểm tra thực địa.
Tại sân vận động Thiên Trường, nơi diễn ra các trận thi đấu.
Trung tâm thể thao thành tích cao tỉnh Nam Định, nơi tập luyện của các đội thi đấu.
Khách sạn Nam Cường, nơi lưu trú của 5 đoàn vận động viên, trọng tài, giám sát trọng tài.
Ban tổ chức SEA Games 31 tỉnh Nam Định dự kiến không bán vé.
Mà mở cửa tự do cho khán giả vào xem cổ vũ.
Do đó, sân vận động Thiên Trường sẽ đón lượng lớn cổ động viên trong ngoài tỉnh.
Và đến từ các quốc gia có đội tuyển tham gia thi đấu.
Đòi hỏi công tác đảm bảo an ninh an toàn phải được chuẩn bị chú đáo và triển khai hiệu quả.
Đoàn kiểm tra của Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Của công an tỉnh Nam Định trong việc xây dựng các phương án, bố trí lực lượng.
Phương tiện nhằm đảm bảo an ninh an toàn cũng như phối hợp với các ban ngành của tỉnh.
Chuẩn bị chú đáo nơi ăn nghỉ cho đại biểu, vận động viên tham dự SEA Games 31 tại Nam Định.
Chủ động nắm chắc tình hình, triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa cháy nổ.
Đây là những hoạt động đang được Công an tỉnh Quảng Ninh đẩy mạnh triển khai.
Nhằm tăng cường bảo đảm an ninh an toàn, phục vụ nhân dân và du khách.
Trong dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, cũng như góp phần tổ chức thành công.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games lần thứ 31 tới đây.
Tại sân vận động Cẩm Phả, Công an thành phố đã kiểm tra rà soát tất cả các hạng mục.
Phòng cháy chữa cháy, hệ thống an ninh, xây dựng kế hoạch phương án chi tiết đảm bảo.
An ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, an toàn giao thông và phân công cụ thể nhiệm vụ.
Cho các lực lượng chức năng, cơ quan đơn vị liên quan.
Ngoài lực lượng mà tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở trên các sân vận động liên quan đến.
Hoạt động thi đấu của đoàn thì chúng tôi còn trực tại các địa bàn trọng yếu.
Xác định các phường trọng điểm và tăng cường quân số lực lượng để đảm bảo an ninh trật tự.
Cho các hoạt động của đoàn ở trên địa bàn thành phố.
Công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy hoạt động lưu trú tại các cơ sở dịch vụ.
Cũng được chú trọng. Ngoài ra, lực lượng công an cũng đã phát huy hiệu quả.
Vai trò của các lực lượng bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Trong triển khai các kế hoạch phương án nghiệp vụ về phòng chống tội phạm.
Đối với các khu vực tiềm ẩn phát sinh điểm nóng về tội phạm, về hình sự, ma túy.
Công an thành phố đã tăng cường cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ trực tiếp xuống địa bàn.
Trong đó gắn trách nhiệm của đồng chí trưởng công an phường, xã.
Với tình hình kết quả triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cùng với công an các đơn vị nghiệp vụ trên tuyến giao thông.
Bên cạnh tăng cường tuần tra kiểm soát, quyết liệt xử lý các hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt cũng phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ.
Phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và vi phạm pháp luật trên tuyến giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông.